Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã khởi tố vụ án đưa nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9202D, phường Điện An, thị xã Điện Bàn, thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn đăng kiểm cơ giới Quảng Nam.
Khởi tố 3 bị can Nguyễn Khánh Linh, Phó Giám đốc, Trần Đình Phước và Nguyễn Trần Nhật Huy là các đăng kiểm viên của trung tâm về hành vi nhận hối lộ.
Qua điều tra ban đầu xác định, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9202D.
Các đăng kiểm viên này đã thỏa thuận nhận tiền của các chủ phương tiện để hợp thức hồ sơ cải tạo xe nhằm cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo.
Số tiền sai phạm của các bị can ban đầu được xác định là hơn 152 triệu đồng.